Sáng ngày 16 tháng 2, tức 12 tháng Giêng năm Kỷ Hợi, tỉnh Bắc Giang đã khai hội Xuân Tây Yên Tử.
Và Tuần Văn hóa Du lịch năm 2019 với chủ đề Khám phá vùng đất thiêng Tây Yên Tử.
Ngay trong ngày khai hội đã có hàng vạn tăng ni Phật tử và du khách đến du xuân chảy hội.
Hội Xuân Tây Yên Tử và Tuần Văn hóa Du lịch tỉnh Bắc Giang nhằm tôn vinh công đức Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Vị vua thứ ba của triều Trần nước Đại Việt và là người sáng lập thiền phái Trúc Lâm.
Đồng thời quảng bá tiềm năng du lịch, không gian văn hóa Tây Yên Tử và giá trị của Phật giáo Trúc Lâm.
Hội Xuân Tây Yên Tử và Tuần Văn hóa Du lịch tỉnh Bắc Giang là hoạt động mở đầu của địa phương.
Nhằm hưởng ứng chương trình Năm du lịch quốc gia Nha Trang 2019 và Ninh Bình 2020.
Năm nay, tại khu du lịch tâm linh sinh thái Tây Yên Tử của tỉnh Bắc Giang đã có hệ thống cáp treo.
Kết nối với chùa.
Đồng, khu danh thắng Yên Tử, tỉnh Quảng Ninh.